Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố đối tượng Trần Văn Trường sinh năm 1990.
Trú tại xã Hải An, huyện Hải Hậu về hai hành vi tàng trữ trái phép vật liệu nổ và sản xuất buôn bán hàng cấm.
Trần Văn Trường đã sử dụng tài khoản Facebook Thanh Trường đăng tải bài quảng cáo thuốc pháo nổ.
Và các phụ kiện làm pháo hoa nổ trên một nhóm Facebook kín.
Vào tối ngày 22 tháng 4, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nam Định đã bắt giữ Trường.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trường, cơ quan công an thu giữ được gần 10 kg thuốc pháo nổ.
Hơn 8 kg pháo hoa nổ, khoảng 200 mét dây cháy chậm, 650 kg phụ kiện gồm cả cốc giấy, vỏ pháo.
Có nhiều kích cỡ khác nhau để chế tạo pháo hoa nổ, 80 ống nhựa hình trụ các loại là ống bệ phóng pháo hoa nổ.
Một khẩu súng hơi cồn, một hộp đạn trì, một số tiền chất để chế tạo thuốc pháo nổ và các phiếu vận đơn.
Hiện phòng an ninh điều tra công an tỉnh Nam Định tiếp tục củng cố thu thập tài liệu chứng cứ đấu tranh mở rộng vụ án.